hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai khách quốc tế đến nước ta ước đạt bốn mươi chín hai nghìn lượt người tăng bảy mươi một bảy so với cùng kỳ năm trước

Xuất, kinh doanh chân chính. Thưa quý vị, du lịch Việt Nam đã có nhiều dấu hiệu khởi sắc. 2 tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến nước ta ước đạt 49,2 nghìn lượt người, tăng 71,7% so với cùng kỳ năm trước. Tổng cục Thống kê cho biết lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 2 đạt 29,5 nghìn lượt người, tăng 49,6% so với tháng trước và tăng 169,6% so với cùng kỳ năm trước. Tính chung 2 tháng đầu năm 2022, khách quốc tế đến nước ta ước đạt 49,2 nghìn lượt người, tăng 71,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó lượng khách chủ yếu đến từ châu Á đạt hơn 32,7 nghìn người, khách đến từ châu Âu đạt hơn 10,1 nghìn người, khách đến từ châu Mỹ đạt hơn 4,8 nghìn lượt và 1.364 người đến từ châu Úc, 201 người đến từ châu Phi.
Việc lượng khách quốc tế đến Việt Nam tăng cao được cho là do chính phủ đã cho phép mở lại tất cả các đường bay quốc tế thường lệ như hồi trước dịch COVID-19 và không hạn chế tần suất bay từ 0 giờ ngày 15 tháng 2.
Sau hơn 2 năm đóng băng vì tình hình dịch bệnh thì đến thời điểm hiện tại, ngành du lịch đã bắt đầu ghi nhận những tín hiệu khả quan cho sự phục hồi.
Tuy nhiên thì có một khó khăn mà hầu hết các đơn vị phải đối mặt, đó chính là vấn đề tuyển dụng nhân sự, ghi nhận sau đây tại thành phố du lịch Đà Nẵng.
Một khách sạn 5 sao nằm tại tuyến đường ven biển của thành phố Đà Nẵng, quay trở lại hoạt động từ tháng 10 năm 2021, ngay khi thành phố cho phép mở lại dịch vụ lưu trú.
trước đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Đơn vị đã triển khai công tác tuyển dụng nhưng đến nay mới chỉ tuyển được một nửa so với nhu cầu. Thời điểm hiện tại thì các khách sạn cũng đã bắt đầu mở và cũng đã bắt đầu tuyển dụng trở lại, cho nên là một phần.
Tôi cũng thấy khá là hơi hơi có dấu hiệu khan hiếm về nhân lực. Thì chúng tôi nghĩ rằng là có thể một phần là do cái nguồn nhân lực của ngành dịch.
Khách sạn người ta cũng đã dịch chuyển qua một cái công việc khác qua một cái thời gian dịch quá là dài. Khó khăn về tuyển dụng nhân sự đang là tình trạng chung của rất nhiều đơn vị du lịch trên địa bàn thành phố Đà Nẵng khi quay trở lại hoạt động sau một thời gian dài phải đóng cửa vì tình hình dịch bệnh.
Bởi thực tế là lực lượng trong lĩnh vực này đã dịch chuyển sang làm những công việc khác.
Tôi nói một cái ví dụ thôi, vừa qua tôi đi thăm số các nhà máy sản xuất trong khu công nghiệp thì hỏi họ tuyển công nhân thì chủ yếu là họ tuyển những người đã từng làm trong lĩnh vực du lịch của chúng ta.
Bây giờ không làm được du lịch thì phải vào làm công nhân ở trong khu công nghiệp.
Trong đó có cả các cháu đã từng làm ở các cái nhà hàng rồi làm hướng dẫn viên du lịch, thì vào đấy là họ lại đào tạo trở thành công nhân.
Thì nếu chúng ta không phục hồi lại cái lĩnh vực du lịch thì chúng ta sẽ mất dần các cái lực lượng mà chúng ta nhiều năm qua chúng ta đã bỏ công ra để đào tạo.
Để giải quyết bài toán nhân sự cho ngành du lịch thì cùng với việc liên kết với các trường đào tạo, vấn đề đặt ra là phải nhanh chóng đẩy mạnh các hoạt động phục hồi ngành du lịch nhằm thu hút nhân sự trong lĩnh vực này quay trở lại.
Bởi theo lãnh đạo của ngành du lịch Đà Nẵng, sự thay đổi công việc trong thời gian qua của số đông người lao động chỉ là vấn đề trước mắt.
Chúng tôi cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch phục hồi và phát triển.
Nguồn nhân lực của thành phố trong cái thời gian tới trên cái cơ sở phối hợp giữa chính quyền, nhà trường và doanh nghiệp và tạo điều kiện cho người lao động trong lĩnh vực du lịch sớm trở lại và tiếp cận với cái công việc khi mà du lịch của chúng ta phục hồi, khi mà khách du lịch sẽ tới Đà Nẵng trong cái thời gian tới.
Du lịch được xác định là ngành kinh tế tổng hợp, đóng góp quan trọng cho sự phát triển của thành phố.
Do đó, nhân lực du lịch là vấn đề được đặc biệt quan tâm. Để làm tốt điều này, cần sự phối hợp của cả chính quyền và doanh nghiệp.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Phiên giao dịch đầu tuần, các doanh nghiệp trong nước đồng loạt điều chỉnh tăng giá vàng miếng SJC.
Theo đó, giá vàng SJC mua vào bán ra tại thị trường Hà Nội ở mức 65,1 triệu đồng một lượng.
Và 66,02 triệu đồng một lượng, tăng 600.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 300.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên cuối tuần qua.
Giá cam sành hơn một tuần trước trung bình từ 35 đến 45 nghìn đồng một kg, nhưng đến thời điểm này đã được bán với giá khoảng 50 đến 75 nghìn đồng một kg.
Trong khi đó các loại quýt giữa tháng 2 có giá 16 20 đồng một kg thì nay có giá 40 45 đồng một kg.
Đặc biệt có những nơi đẩy giá lên 60.000 đồng một kg.
Từ đầu năm, giá xăng dầu được điều chỉnh 4 đợt, làm cho giá xăng A95 tăng 2.992 đồng một lít, giá xăng E5 tăng 2.982 đồng một lít và giá dầu diesel tăng 3.230 đồng một lít.
Bình quân 2 tháng, giá xăng dầu trong nước tăng 45,3% so với cùng kỳ năm trước, tác động làm CPI chung tăng 1,63 điểm phần trăm.
Trong tháng 2, cả nước có 7.284 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là hơn 85.000 tỷ đồng và số lao động đăng ký gần 72.000 lao động.
Con số này giảm 44% về số doanh nghiệp, giảm 55,7% về vốn đăng ký và giảm 5,8% về số lao động so với tháng trước.
Gần đây thì trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên xuất hiện trung tâm Anh ngữ và bồi dưỡng kỹ năng sống Hoa Anh Đào.
Điều đáng nói là tại trung tâm lại xuất hiện nhiều sinh viên chưa có chứng chỉ bằng cấp và nghiệp vụ sư phạm, nhưng chỉ cần qua một vài buổi đào tạo thần tốc sẽ được đưa đi giảng dạy.
Trong vai người có nhu cầu tìm việc.
Làm thêm, chúng tôi được chứng kiến tận mắt quy trình đào tạo để cho ra lò một cái gọi là giáo viên không chuyên.
Chỉ cần vài buổi, thậm chí có người chỉ sau một buổi đào tạo đã tốt nghiệp.
Sau đó được đưa đến một cơ sở trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên để giảng dạy.
Được biết, theo quy định, để giảng dạy tại các cơ sở giáo dục thì bắt buộc đó phải là những giáo viên có bằng cấp và nghiệp vụ do Sở Giáo dục, Bộ Giáo dục Đào tạo cấp phép.
Nhưng tại trung tâm Anh ngữ và bồi dưỡng kỹ năng sống Hoa Anh Đào thì phần lớn lại là sinh viên chưa tốt nghiệp.
Em được biết trung tâm Hoa Anh Đào này thì có tuyển dụng ở trên nhóm kín, trên ứng dụng ở trên Facebook ấy.
Hoặc là phải có một người ở trong trung tâm nữa, người đấy làm việc ở trong trung tâm sẵn rồi, người ta giới thiệu vào thì mới được vào.
Còn khi được nhận rồi thì cũng chả cần hồ sơ gì hết.
Trung tâm bảo là hồ sơ để sau, nhưng mà em thấy mãi về sau thì cũng chả thấy cái trung tâm nhắc gì đến việc hồ sơ nữa cả.
và khi đào tạo xong thì trung tâm
Thì trung tâm có cấp cho em một cái thẻ, nó gọi là cái thẻ hành nghề của giáo viên.
Cái thẻ này thì nó như kiểu giấy chứng nhận, cái thẻ chứng nhận mình là giáo viên của trung tâm.
được đóng dấu đỏ của trung tâm Hoa Anh Đào để mình đi giảng dạy tại các trường học.
Còn lịch dạy như thế nào thì do trung tâm sắp xếp ạ.
Còn về phạm vi trung tâm giảng dạy thì rất nhiều trường ở tỉnh lắm.
Về cấp thì dạy cả ba cấp, cấp mầm non, cấp 1 và cấp 2.
Trung tâm có trả số tiền cho em là 80.000 đồng trên một tiết dạy.
Qua thời gian được đào tạo ở trung tâm thì em thấy hầu hết mọi người ở đây là không có bằng cấp, không có chứng chỉ gì cả.
Về quá trình đào tạo thì em thấy đào tạo rất là nhanh.
Chỉ có một vài buổi thôi thì có những người chỉ cần qua một vài buổi ấy,
Thì trung tâm cũng cho đi dạy ngay tại các cơ sở giáo dục tại tỉnh.
Được biết, những giáo viên không chuyên này dạy 1 đến 2 buổi một tuần, lúc cao điểm có thể lên tới 3 buổi một tuần.
Mỗi buổi sẽ được trả 80.000 đồng.
Trước sự việc trên, phóng viên đã liên hệ với Trung tâm Anh ngữ và Bồi dưỡng Kỹ năng sống Hoa Anh Đào.
Tại đây, phía trung tâm khẳng định tất cả giáo viên tại trung tâm đều có nghiệp vụ chứng chỉ nhưng lại không đưa ra được danh sách cụ thể.
Bây giờ anh có thể cho anh xem qua cái giấy phép hoạt động của mình mà bên sở cấp cũng như là cái danh sách của giáo viên tại nhà trường của mình. Cái này thì em lại có thể gửi sang cho anh được không? Bởi vì.

Lĩnh vực chuyên môn này, danh sách giáo viên thì chúng em đều được đều.
Có văn bản báo cáo trực tiếp với sở.
Thứ hai nữa là đặc biệt là năm nay thì gần như là chưa hoạt động được.
Nên là giáo viên, chúng em là giáo viên dự trù thôi.
Còn các bạn còn trực tiếp là còn đang bị thất nghiệp.
Để làm sáng tỏ sự việc, phóng viên cũng đã liên hệ với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Nguyên.
Tuy nhiên tại đây, đại diện lãnh đạo sở viện lý do Phùng Văn Thương nghỉ do dịch bệnh Covid-19.
Nên không thể cung cấp tài liệu cho phóng viên cũng như không thể trả lời báo chí.
Vâng thưa quý vị, không một phụ huynh học sinh, một nhà trường nào có thể chấp nhận sinh viên chưa tốt nghiệp.
Không bằng cấp, không chứng chỉ đứng lớp để giảng dạy cho con em mình.
Vậy có hay không sự mập mờ, sai phạm trong hoạt động của trung tâm Hoa Anh Đào?
Và trách nhiệm của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Nguyên đến đâu trong sự việc này?
Sẽ được tiếp tục chúng tôi phản ánh trong những bản tin tiếp theo của kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.